Trong hoàn cảnh cả thế giới cùng có chung vấn đề là đại dịch COVID-19, thì Việt Nam là một trong số các quốc gia được đánh giá cao.
Vì những hành động quyết liệt, chủ động của chính phủ ngay từ đầu đối với công tác phòng chống dịch bệnh.
Không những vậy, Việt Nam còn được coi là một điểm sáng về kinh nghiệm trong phòng chống dịch trên thế giới.
Hàng loạt các tổ chức quốc tế và báo chí phương Tây đồng loạt ca ngợi công tác này của Việt Nam.
Khi mà trên thực tế đến nay chưa có ca nào tử vong, dù Việt Nam là nước có chung đường biên giới kéo dài với Trung Quốc.
Thời báo tài chính Financial Times, một trong những tờ báo tên tuổi nhất ở Anh đã nhận định.
Chiến thắng của Việt Nam trước virus corona là nhờ một mô hình có chi phí thấp.
Tờ báo cũng khẳng định chính sự chủ động từ sớm của chính phủ Việt Nam ngay từ cuối tháng 1 năm 2000.
là một trong những yếu tố quyết định thành bại của cuộc chiến này.
Còn bài viết của Diễn đàn Kinh tế Thế giới lại đặt câu hỏi.
Một quốc gia có nguồn lực hạn chế lại có thể đối mặt với một đại dịch toàn cầu.
Khiến cả những nước phát triển cũng lâm vào tình trạng khủng hoảng.
Trong khi đó, Tổ chức Y tế Thế giới WHO và Trung tâm Kiểm soát và Phòng ngừa Dịch bệnh Hoa Kỳ.
Cũng đều lên tiếng ca ngợi công tác phòng chống dịch của Việt Nam.
Bày tỏ mong muốn Việt Nam chia sẻ thông tin, kinh nghiệm phòng chống dịch bệnh COVID-19 với cộng đồng quốc tế.
Việt Nam đối với dịch COVID-19 thành công là nhờ ba yếu tố.
Sự chuẩn bị kỹ càng của hệ thống y tế trong nhiều năm qua.
Kích hoạt sớm hệ thống ứng phó.
Và cách tiếp cận toàn xã hội dưới sự chỉ đạo quyết liệt của các cấp cao nhất của chính phủ.
Chúng tôi rất ấn tượng với cách chống dịch Made in Vietnam.
Và tôi nghĩ đây là bài học rất hay cho các nước khác nên học hỏi.
Đã có rất nhiều công dân của các nước đã được các bác sĩ Việt Nam chữa khỏi bệnh.
Bất kể đó là công dân của quốc gia nào, các bác sĩ Việt Nam đều nỗ lực hết mình, tận tâm cứu chữa.
Các bác sĩ Việt Nam đã cứu sống chúng tôi, mọi người đều rất tuyệt vời.

Tôi nghĩ rằng họ thực sự là những người may mắn khi được cứu chữa tại Việt Nam.
Bởi chính phủ Việt Nam rất chủ động và ứng phó kịp thời với dịch bệnh.
Tôi nghĩ họ đã được chăm sóc rất tốt trong môi trường y tế chuyên nghiệp và nhanh chóng bình phục.
Là một quốc gia còn gặp nhiều khó khăn, nhưng Việt Nam luôn sẵn lòng giúp đỡ các nước khác.
Trên cơ sở song phương và đa phương trong khả năng tốt nhất của mình.
Những người bạn đích thực xin cảm ơn Việt Nam là chia sẻ của Đại sứ quán Đức tại Việt Nam.
Đăng trên trang Facebook sau khi nhận được 110.000 chiếc khẩu trang phòng chống dịch COVID-19 từ chính phủ Việt Nam.
Trong khi đó, Đại sứ Anh tại Việt Nam, ông Gareth Ward cũng gửi lời cảm ơn sâu sắc tới Việt Nam.
Tôi mong muốn được gửi lời cảm ơn chân thành đến tất cả các bác sĩ và các cơ quan chính phủ Việt Nam.
Vì đã giúp chúng tôi hỗ trợ các công dân Anh trong thời gian qua.
Rất nhiều du khách Anh đã bày tỏ lòng biết ơn đối với Việt Nam.
Và mới đây, trên Hà Nội Massive Community, cộng đồng cho người nước ngoài và người Việt Nam giao lưu.
Một thành viên đã đăng tải bức ảnh hàng loạt người nước ngoài cảm ơn Việt Nam.
Bằng thông điệp viết tay.
Việt Nam cố lên!